Vào mùa mưa, tỉnh Gia Lai thường xuyên xảy ra các hiện tượng thời tiết bất thường làm ảnh hưởng tới lưới điện và dễ gây nên sự cố trên lưới điện.
Để bảo đảm an toàn lưới điện, Công ty Điện lực Gia Lai đã chủ động xây dựng kế hoạch, phương án ứng phó, bảo đảm cung cấp điện an toàn liên tục cho khách hàng.
Điện lực Đức Cơ hiện đang quản lý 295 km đường dây trung áp, 265 trạm biến áp phụ tải và 230 km đường dây hạ áp.
Lưới điện trung áp nơi đây có hơn 50 km đường dây đi qua vườn cao su, qua rừng nên rất khó khăn trong công tác quản lý vận hành.
Qua đó kiểm tra tuyến đường dây định kỳ và đột xuất trước mùa mưa bão là việc làm cần thiết để phát hiện và xử lý những khu vực có nhiều cây xanh vi phạm hành lang nhằm bảo đảm an toàn trên lưới điện.
Ngay từ đầu năm đã có những cái chương trình hành động giao cho từng nhóm, từng tổ, từng cá nhân, đặc biệt là đội quản lý vận hành để thực hiện cái nhiệm vụ là thường xuyên kiểm tra.
Phát quang các hành lang tuyến. Vào mùa mưa thì cái nhân sự về tăng cường về cái trực xử lý sự cố thì mình sẽ tăng cường thêm một số nhân sự để dự phòng những trường hợp sự cố xảy ra, kể cả các phương tiện, kể cả các cái vật tư.
Mùa mưa tại Gia Lai thường kéo dài từ tháng 5 đến tháng 10. Để chủ động phòng chống mưa bão, Điện lực Pleiku đã tiến hành phát quang hành lang tuyến, kiểm tra đường dây điện bằng flycam.
Kiểm tra thiết bị.
Camera nhiệt và tuyên truyền hướng dẫn cho người dân sử dụng điện an toàn theo đúng quy định. Chúng tôi tăng cường công tác quản lý kỹ thuật.